Lễ tổng kết và trao giải những đóa hoa bất tử vừa diễn ra tối nay tại Hà Tĩnh, sau hơn 2 tháng tổ chức cuộc vận động sáng tác ca khúc kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, ngày 24 tháng 7 năm 1968, ngày 24 tháng 7 năm 2018. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ. Trong 87 tác phẩm tham gia cuộc vận động sáng tác kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, có khá nhiều sáng tác của các tác giả sinh sống gắn bó với quê hương Hà Tĩnh hoặc từng tham gia các đoàn văn công phục vụ chiến trường Hà Tĩnh, từng đi qua ngã ba Đồng Lộc khi tham gia cuộc kháng chiến chống Mỹ. 50 năm trôi qua, có rất
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc